Trong những ngày qua, nhiều tỉnh thành khu vực Nam Bộ đã bị ảnh hưởng nặng nề của đợt triều cường cuối tháng 9, đầu tháng 10.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, triều cường đã đạt đến mức kỷ lục mới, trong khi với nhiều địa phương, đồng bằng sông Cửu Long, đây là đợt triều cường lớn nhất trong hơn 40 năm qua.
Nhà cửa ngập, ngõ hẻm ngập, đường phố ngập là tình cảnh tại thành phố Hồ Chí Minh trong những ngày qua khi triều cường dâng cao kỷ lục đạt mức 1m75, vượt kỷ lục cũ 1m71.
Từ trung tâm quận 1 đến khu đô thị mới đẳng cấp quận 2 và vùng ven ngoại thành, triều cường dâng cao đã khiến việc sinh hoạt, đi lại, mua bán của người dân bị ảnh hưởng nặng nề. Chưa kể nguy cơ mắc bệnh do nước ô nhiễm.
Ngập từ đường làng ngõ xóm ra tới đường phố, quốc lộ cũng xảy ra tại nhiều tỉnh thành Nam Bộ như Cần Thơ, Vĩnh Long, Sóc Trăng, An Giang.